các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo số điện thoại liên hệ, người có nhu cầu làm bằng cấp giả liên lạc với Đăng.
Sau đó hẹn gặp nhau quanh khu vực gần nơi Đăng thuê trọ để giao dịch tiền và cung cấp thông tin.
Nhóm đối tượng trên đã hoạt động được một tháng thì bị phát hiện, thu lợi bất chính khoảng 60 triệu đồng.
Hiện công an quận Tân Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng.